Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk cho biết, hiện tại thì hạn hán vẫn đang xuất hiện trên diện rộng.
Khiến cho hàng chục nghìn hecta cây trồng bị hạn nặng, gây thiệt hại nặng nề cho địa phương.
Hạn hán đã làm cho 98 hồ đập cạn đáy, các hồ chứa còn lại mực nước chủ yếu duy trì ở mức thấp.
Trong đó các hồ chứa nhỏ cạn kiệt, các hồ chứa vừa và lớn phổ biến còn từ 30 đến 50% dung tích.
Hiện toàn tỉnh Đắk Lắk có hơn 10.400 ha cây trồng bị hạn, trong đó có hơn 3.800 ha lúa.
Hơn 2.000 hectare cây hoa màu và hơn 4.500 hectare cây lâu năm bị ảnh hưởng.
Khô hạn kéo dài còn làm cho hơn 2.100 hộ dân ở các huyện Ea Súp, Grongbong, Ea Ca, Buôn Đôn, Cư Mờ Ga bị thiếu nước sinh hoạt.